Với mong muốn giới thiệu các sản phẩm tiêu biểu của tỉnh Thanh Hóa đến với người tiêu dùng ở Nga.
Đồng thời hỗ trợ cho các doanh nghiệp của tỉnh xúc tiến thương mại.
Tỉnh Thanh Hóa đã khai trương gian hàng giới thiệu sản phẩm.
Tại khu tổ hợp đa chức năng Hà Nội Moscow tại thủ đô Moscow, Liên bang Nga.
Tại gian hàng trưng bày sản phẩm, tỉnh Thanh Hóa đã mang tới giới thiệu nhiều mặt hàng truyền thống của địa phương.
Đa dạng về chủng loại và mẫu mã. Từ các sản phẩm thủ công mỹ nghệ như chiếu cói, sản phẩm mây che đan.
Cho tới những mặt hàng thực phẩm, công nghiệp nhẹ như sản phẩm từ gấc, các loại nông sản đóng hộp.
Không chỉ có vậy, tại gian hàng còn giới thiệu một số sản phẩm truyền thống hướng tới khách hàng là cộng đồng người Việt.
Tại Liên bang Nga như các loại gia vị, nước mắm, bánh kẹo truyền thống.
Đây là những sản phẩm tiêu biểu của hơn 20 doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa hy vọng gian hàng trưng bày sản phẩm của địa phương tại Liên bang Nga.
Sẽ là cầu nối giữa người dân và các đối tác kinh doanh Liên bang Nga với doanh nghiệp của tỉnh.
Thanh Hóa cũng cam kết sẽ hỗ trợ tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các nhà đầu tư đến đầu tư, sản xuất, kinh doanh tại địa phương.